Trong 9 tháng đầu năm 2023, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy, UBND tỉnh Hưng Yên tập trung đẩy mạnh đổi mới mô hình tăng trưởng, đẩy mạnh chuyển đổi số, xây dựng chính quyền số, phát triển kinh tế số, xã hội số.
Tập trung cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao cái sức cạnh tranh của nền kinh tế, quan tâm đầu tư phát triển các cái khu công nghiệp hiện đại, đô thị lớn, nông nghiệp hàng hóa hiệu quả, giá trị cao, an toàn và bền vững.
tập trung cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế quan tâm đầu tư phát triển các khu công nghiệp hiện đại đô thị lớn an toàn và bền hững